Vàng luôn luôn có sức hấp dẫn đối với những đối tượng trộm cắp cướp giật.
Đặc biệt là hầu hết các cửa hàng vàng hiện nay nằm sát các đường giao thông lớn.
Lực lượng bảo vệ yếu lại thiếu các biện pháp an ninh.
Và đây là những yếu tố tạo thuận lợi cho các đối tượng gây án rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Vụ việc hàng loạt cửa hàng vàng trên địa bàn tỉnh Hậu Giang bị cướp với thủ đoạn tinh vi.
Vừa mới xảy ra gần đây tiếp tục là lời cảnh báo đến chủ các cửa hàng vàng.
Trong việc bảo vệ tài sản và an toàn tính mạng cho chính mình.
Đây là những hình ảnh được ghi lại bởi camera giám sát tại một tiệm vàng.
Ở phường Trà Lồng, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang lúc gần 14 giờ chiều ngày 8 tháng 11.
Sau khi đặt cục tiền dày cộp lên quầy, người khách đề nghị chủ tiệm vàng bán cho một số trang sức.
Tương ứng với số tiền 150 triệu đồng vừa bán đất.
Tưởng gặp khách sộp, chủ tiệm vàng không chút nghi ngờ.
Đeo thử cho người thanh niên một chiếc lắc và một sợi dây chuyền vàng 17K, tổng cân nặng hơn 3 lượng.
Nhưng do còn dư tiền nên khách quyết định mua thêm một chiếc nhẫn.
Trong lúc chủ tiệm vàng chuẩn bị tính tiền thì đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang liền truy đuổi theo hướng tẩu thoát của đối tượng.
Và phối hợp cùng công an phường Vĩnh Tường bắt được hung thủ cùng tăng vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai tên Phạm Thanh Tú, sinh năm 1990.
chú xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Trước khi bị bắt khoảng hơn nửa tháng, Tú còn đến hai tiệm vàng ở huyện Vị Thủy.
Và thành phố Vị Thanh của tỉnh Hậu Giang, giả vờ hỏi mua vàng và đeo thử.
Khi chủ tiệm sơ hở thì lên xe mô tô đậu sẵn bên ngoài bỏ chạy.
Rồi đem vàng lên thành phố Cần Thơ bán được tổng cộng hơn 100 triệu đồng.
Dùng để tiêu xài và trả nợ. Thì trước đây em có đi mua vàng thì thấy mà chủ tiệm vàng người ta cho.
Những người mà mua đã thử thì mới suy nghĩ cái định là lợi dụng những lúc mà cho thử đó mới đi mới.
Ta đi. Xong rồi em mới chọn lại là những cái tiệm vàng mà vắng người.
Thứ nhất là vắng người, thứ hai là chỉ một người trông coi, thứ ba là đường dễ đi.
Thứ nhất là chủ tiệm vàng nên bố trí nhân viên bảo vệ.
Hoặc là bố trí camera để giám sát, bảo vệ tài sản của mình.
Thứ hai là khi có khách đến mua vàng.

thứ hai là khi có khách đến mua vàng thì giám sát bảo vệ tài sản của mình
thứ ba là khi có khách đến mua vàng thì giám sát bảo vệ tài sản của mình